Chuyển sang những thông tin khác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh vào ngày 14 tháng 8 đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với đối tượng Trần Thị Ba sinh năm 1991.
Trú tại phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long về tội tổ chức mang thai hộ nhằm mục đích thương mại.
Và tạm giữ hình sự đối với đối tượng Vũ Nga Linh, sinh năm 1988.
Trú tại phường Cẩm Thạch, thành phố Cẩm Phả để tiếp tục điều tra vụ án và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào lúc 9 h 30 phút ngày bảy tháng 8.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với Công an thành phố Hạ Long.
Đã kiểm tra hành chính tại phòng số 501 trung cư mini Cao Thắng thuộc phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long.
Và tại đây lực lượng chức năng đã phát hiện Trần Thị Ba và 8 phụ nữ khác.
Trong đó có 3 phụ nữ đang mang thai.
Cùng chung sống sinh hoạt.
Không có đăng ký tạm trú tạm vắng.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục bắt giữ đối tượng Vũ Nga Linh.
Là đối tượng có liên quan đến vụ việc nói trên.
Đồng thời, cơ quan công an đã bàn giao 8 phụ nữ cho Trung tâm Công tác Xã hội tỉnh Quảng Ninh.
Tại thời điểm bàn giao, sức khỏe của 8 phụ nữ này đều ổn định, tâm lý tốt.
Hiện 8 phụ nữ này đã được cán bộ Trung tâm Công tác Xã hội tỉnh Quảng Ninh theo dõi, tư vấn thường xuyên.
Chưa phát hiện có biểu hiện bệnh lý bất thường, tình trạng sức khỏe tốt.
Thưa quý vị và các bạn, thực tế hiện nay có nhiều người phụ nữ không có khả năng mang thai.
Nhưng vẫn mong muốn được làm mẹ.
Và pháp luật đã có những quy định cụ thể để việc mang thai hộ được đảm bảo quyền lợi.
Cũng như hạn chế các tranh chấp cho các bên.
Mang thai hộ được chia thành hai trường hợp, đó là mang thai hộ vì mục đích nhân đạo.
Và mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Hiện nay, pháp luật mới chỉ công nhận việc mang thai hộ.
Vì mục đích nhân đạo là hợp pháp.
Còn những hành vi mang thai với mục đích thương mại là vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên, để kiếm lời bất chính thì không ít các đối tượng đã núp bóng việc mang thai hộ.
Thậm chí là mua bán nội tạng dưới vỏ bọc là nhân đạo.
Liên tiếp trong thời gian gần đây, lực lượng công an đã triệt phá, khởi tố và bắt tạm giam.
Nhiều đối tượng có hành vi môi giới mua bán thận.
Mặc dù biết đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Thế nhưng nhiều đối tượng do hám lợi vẫn lén lút hoạt động.
Một đường dây tổ chức nuôi người, môi giới mua bán thận.
Vừa bị công an huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội đấu tranh triệt phá thành công.
Và hai đối tượng trong đường dây là Nguyễn Quang Đồng, sinh năm 1990.
Trú tại Thường Tín, Hà Nội.
Và Lê Hồng Hùng sinh năm 1986, trú tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Đã bị bắt giữ khẩn cấp và tạm giữ hình sự.
Đối tượng Nguyễn Quang Đồng được cơ quan công an xác định là người cầm đầu đường dây này.
Trước đó, Đồng cũng là người đã bán một quả thận.
Sau đó, Đồng nhận thấy nhu cầu của người bệnh cần thay thận rất lớn.
Nên đối tượng lên mạng xã hội Facebook liên lạc và thỏa thuận với những người bán.
Về việc mua một quả thận với giá 240 triệu đồng.
Và chịu thêm các chi phí ăn ở, xét nghiệm, nằm viện trong quá trình phẫu thuật.
Sau khi tìm được người mua với giá 450 triệu đến 500 triệu đồng một quả thận.
Đồng sẽ đưa những người bán thận đến chờ ở nhà trọ tại xã Liên Ninh, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Và phân công đối tượng Lê Hồng Hùng đưa đón.
Tại thời điểm cơ quan công an khám xét.
Căn phòng trọ do đối tượng thuê để nuôi người chờ bán thận.
Có 2 trường hợp đang chờ làm thủ tục xét nghiệm để hoàn tất thủ tục bán thận.
Còn trước đó, nhóm đối tượng này đã thực hiện chót lọt một vụ mua bán thận.
Hầu hết những người đồng ý bán thận đều có hoàn cảnh hết sức khó khăn.
Để lấy tiền trả nợ anh em trước vợ em bị ung thư não ốm mất rồi.
Nên là không còn tiền để trả nợ anh em.
Bất đắc dĩ em phải làm vậy.
Theo cơ quan công an, hành vi môi giới, mua bán thận cũng như tiếp tay thực hiện việc ghép thận nói riêng.
Và các bộ phận khác nói chung đều vi phạm pháp luật và đã có chế tài.
Tuy nhiên, tình trạng môi giới mua bán thận vẫn đang ngầm diễn ra.
Thủ đoạn của các đối tượng này rất tinh vi.
Chúng yêu cầu người bán thận và người mua thận gặp nhau.
Làm hồ sơ giả dưới dạng tự nguyện hiến tạng cho nhau.
Nhưng bản chất là giao dịch mua bán và thỏa thuận giá cả.
Thực ra thì các đối tượng là để mua bán chót lọt các cái mô bộ phận cơ thể.
Chúng phải tạo ra các cái ngụy trang dưới dạng hiến tạng.
Thứ nhất là phải qua mặt các cái bệnh viện để tiến hành các cái phẫu thuật dưới dạng cho và nhận hiến tặng tại các bệnh viện. Đấy, chính cái việc này thì cũng sẽ gây ra cái khó khăn cho cơ quan điều tra. Về mặt hình thức thì các đối tượng chuẩn bị đầy đủ các giấy tờ về đơn.
Xin hiến tạng rồi là các xác nhận ở địa phương cũng như là phải có sự đồng ý của hai người trong gia đình trở lên. Đấy, do vậy là để xác định đâu là những cái trường hợp hiến tạng thật và đâu là những trường hợp là lợi dụng để núp bóng.
Cơ quan công an khuyến cáo hành vi mua bán thận hoặc các bộ phận khác của cơ thể người dưới mọi hình thức.
Là vi phạm pháp luật.
Những người bị bệnh có nhu cầu ghép thận nên gặp trực tiếp các bác sĩ ở các bệnh viện có uy tín để được tư vấn.
Khi phát hiện đối tượng có hành vi co mồi, môi giới ghép thận.
Người dân cần cảnh giác và báo ngay cho cơ quan công an để được hỗ trợ.
Một đường dây làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Với quy mô lớn vừa được công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội bóc gỡ thành công.
Thu giữ hàng chục sổ hộ khẩu tạm trú tại Hà Nội.
Và hàng chục con dấu giả của công an các địa bàn thuộc thành phố Hà Nội.
Từ việc tiếp nhận hồ sơ xin đăng ký nhập sinh cho con của Nguyễn Thành Luân.
Sinh năm 1988, trú tại phường Thụy Phương, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Có dấu hiệu bị làm giả.
Vào cuộc điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm nhận định.
Đây là một đường dây làm giả con dấu tài liệu với quy mô lớn.
Các đối tượng hoạt động hết sức tinh vi.
Mọi giao dịch các đối tượng đều trao đổi qua Zalo.
Trong đó Bùi Thị Hương Quỳnh.
Sinh năm 1995, hiện đang tạm trú tại phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Là nhân viên công ty cổ phần bất động sản Nhà Đẹp Giá Gốc.
Chính là một trong những mắt xích ban đầu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm đã khám xét khẩn cấp chỗ ở.
Đối với Trịnh Xuân Thắng sinh năm 1995.
Quê quán ở huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Tại phòng 4218 nhà CT 12B, khu đô thị Kim Văn Kim Lũ, phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Thu giữ nhiều thiết bị máy móc.
Phục vụ việc làm giả hộ khẩu và giấy tờ giả.
Và khoảng 60 con dấu các loại.
Trong đó có con dấu của nhiều công an các địa bàn tại thành phố Hà Nội.
Các cơ quan nhà nước và ngân hàng.
Tại cơ quan công an, Trịnh Xuân Thắng khai nhận.
Biết nhiều người có nhu cầu có hộ khẩu Hà Nội.
Nên khoảng tháng 4 năm hai nghìn
Thắng bắt đầu tìm hiểu và mua toàn bộ các hình dấu giả.
Của đối tượng tên Kha, hiện đang xác minh nhân thân.
Để làm giả các giấy xác nhận sổ hộ khẩu, sổ tạm trú.
Sao kê tài khoản ngân hàng.
Theo yêu cầu của khách hàng bán lấy tiền tiêu xài.
Còn các mẫu phôi sổ hộ khẩu, sổ tạm trú.
Được Trịnh Xuân Thắng mua từ Nguyễn Thị Sáu Hạ.
Sinh năm 1981, trú tại quận Long Biên, Hà Nội.
Còn Nguyễn Thị Sáu Hạ khai mua phôi sổ hộ khẩu, sổ tạm trú.
Của một người phụ nữ tên Hương.
Chưa xác định nhân thân lai lịch.
Trên mạng xã hội với giá 2 triệu đồng.
Một phôi sổ hộ khẩu.
1.500.000 đồng.
Một phôi sổ tạm trú.
Rồi bán lại cho Trịnh Xuân Thắng.
Không lấy lãi để ăn tranh lệch.
Hiện công an quận Bắc Từ Liêm đã khởi tố.
Bắt tạm giam 5 bị can trong đường dây.
Gồm Trịnh Xuân Thắng, Nguyễn Thị Sáu Hạ.
Bùi Thị Hương Quỳnh, Bùi Anh Thắng.
Sinh năm 1993.
Trú tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Và Nguyễn Thành Luân.
Về tội làm giả con dấu tài liệu.
Của cơ quan tổ chức.
Liên quan đến nhóm đối tượng.
Từ Hải Phòng vào Đắk Lắk.
Hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng.
Đã bị công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam.
Đối tượng về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Vào đầu tháng 10 năm 2018.
Cho đến nay, phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục ra thông báo.
Tìm người đã vay tiền của nhóm trên.
Để củng cố hồ sơ khởi tố.
Về hành vi cho vay lãi nặng.
Năm đối tượng bị khởi tố bắt giam.
Gồm Bùi Văn Thịnh 27 tuổi, Vũ Văn Mạnh 29 tuổi.
Hoàng Văn Cương, 27 tuổi.
Lê Trung Hiếu, 31 tuổi.
Lê Huy Toàn, 27 tuổi.
Cùng ở thành phố Hải Phòng.
Nhóm này do đối tượng Thịnh cầm đầu.
Trong thời gian từ tháng 5 năm hai nghìn.
Cho đến ngày 1 tháng 10 năm 2018.
Thịnh cùng đồng bọn.
Đã vào Đắk Lắc thuê nhà.
Tại các địa điểm số 8 đường Dương Văn Nga.
Phường Tân Thành.
Số 254 đường Hà Huy Tập, phường Tân Lợi.
Và số 578 đường Nguyễn Văn Cử.
Phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Để hoạt động cho vay tiền với lãi suất cao.
Quá trình hoạt động tín dụng đen ở đây.
Nhóm đối tượng này đã cưỡng đoạt.
Tài sản của một khách hàng.
Vay tiền nên đã bị công an tỉnh Đắk Lắc.
Khám xét ba địa điểm mà các đối tượng thuê.
Để hoạt động. Công an tỉnh Đắk Lắk đã thu giữ.
hai trăm bảy mươi bốn bộ hồ sơ vay tiền
Của những người dân.
Sống trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Để có căn cứ củng cố hồ sơ.
Khởi tố nhóm đối tượng trên.
Thêm về hành vi cho vay lãi nặng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk thông báo.
Những người nào đã vay tiền của nhóm đối tượng trên.
Thì đến trụ sở đơn vị.
Tại địa chỉ số 58 đường Nguyễn Tất Thành.
Thành phố Buôn Ma Thuột để trình báo.
Ba đối tượng là Nguyễn Ngọc Hải.
Cao Minh Sơn, Cao Thanh Hoài.
Cùng quê Quảng Bình.
Có hành vi cướp giật tài sản vừa bị công an.
Quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng tiến hành bắt khẩn cấp.
Vào dạng sáng ngày 9 tháng 8.
Phát hiện chị Nguyễn Thị Thùy Lê.
Trú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Ngồi chơi cùng bạn tại tuyến đường biển.
Nguyễn Thất Thành, nhóm đối tượng đã giật.
Túi xách của nạn nhân rồi.
Nhanh chóng tẩu thoát. Nhận được tin báo.
Công an quận Liên Chiểu đã khẩn trương vào cuộc.
Truy xét cho đến chiều ngày 13 tháng 8.
Cả ba đối tượng bị bắt giữ tại nơi trọ.
Thu giữ một điện thoại, nhiều ngoại tệ.
Cùng giấy tờ tùy thân mang tên.
Nguyễn Thị Thủy Lê. Làm việc với.
Cơ quan công an, cả ba đối tượng đều thừa nhận.
Hành vi phạm tội của mình.
Còn tại Bình Định, công an.
Thành phố Quy Nhơn vừa điều tra làm rõ.
Và bắt giữ một đối tượng trộm cắp chuyên nghiệp.
Điều đáng nói, đối tượng này.
Là sinh viên và đã tháo trộm gần một.
Chiếc camera an ninh của.
Các hộ dân trên địa bàn.
Từ cuối tháng 7.
đến giữa tháng tám năm hai nghìn mười chín
Năm 2019, nhiều hộ dân trên địa bàn phường Trần Phú.
Thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Lo lắng trước tình trạng bị kẻ gian lấy trộm camera.
Tự trang bị để giám sát an ninh.
một trong những trường hợp là gia đình
Anh Trần Minh Út, chủ shop hoa tươi Hương Vi.
Ở số nhà 351 B Nguyễn Huệ.
Từ khi bị mất trộm camera.
Việc quản lý hàng hóa trở nên khó khăn hơn.
Là vì mục đích đầu tiên.
Đó là quản lý.
Về tài sản và nhân lực.
Của ở nhà.
Sau khi mà mất camera rồi đó.
Thì tôi cảm thấy rất là lo lắng.
Ngoài trường hợp của anh Trần Minh Út.
Công an địa phương còn ghi nhận hàng chục vụ việc.
Tương tự. Trước tình trạng trên.
Công an phường Trần Phú đã đẩy mạnh công tác.
Phát động phong trào toàn dân nâng cao.
Tinh thần cảnh giác, tự bảo vệ tài sản.
Kịp thời phát hiện, tố giác tội phạm.
Đồng thời tăng cường tuần tra kiểm soát.
Nhất là vào thời gian đêm khuya.
Dạng sáng khi đối tượng trộm cắp hoạt động mạnh.
Dạng sáng ngày 6 tháng 8.
Tổ tuần tra phát hiện đối tượng điều khiển xe máy.
Mang theo thang gỗ với nhiều biểu hiện.
Nghi vấn tại phường Trần Phú, thành phố Quy Nhơn.
Đã đưa về trụ sở công an phường làm việc.
Tại đây, qua đấu tranh, đối tượng khai nhận.
Là Bùi Văn Tiến, 22 tuổi.
Sinh viên năm ba trường Đại học Quy Nhơn.
Tiến mang theo tuốc nơ vít, thang gỗ.
Để lấy trộm camera an ninh của các hộ dân. Thường vào đi một mình vào giờ 3 giờ sáng.
Thấy camera giờ lấy, chỉ cần vặn chốt là ra, vặn trong khoảng từ 1 đến 2 phút.
Công an phường tiến hành thu giữ 87 camera các loại.
Qua đây, cơ quan công an chúng tôi mong bà con.
Nêu cao tinh thần cảnh giác.
Kịp thời tố giác tội phạm đến cơ quan công an.
Phối hợp cùng cơ quan công an.
Làm tốt công tác phòng chống tội phạm trên địa bàn. Đến nay.
Đối tượng Bùi Văn Tiến khai nhận.
Đã lấy trộm 87 camera an ninh các loại.
Ở địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Đang tìm người mua thì bị phát hiện bắt giữ.
Công an tp Quy Nhơn đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý theo pháp luật.
Đồng thời thông báo rộng rãi để bị hại đến nhận lại.
Tài sản đã bị mất cắp.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Đắk Gờ Long, tỉnh Đắk Nông.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phan Minh Châu.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Hộ khẩu thường trú tại thôn 5.
Xã Đắc Som, huyện Đắk Hờ Long, tỉnh Đắk Nông.
Về tội hiếp dâm.
Còn về tội cố ý gây thương tích.
Công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Văn Tuấn.
Sinh năm 1956.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 2E29.
Xã Đắc Mon, huyện Đắc Song, tỉnh Đắk Nông.
Có sẹo thẳng dài 1,5 cm.
Trên trước mép phải.
Và đối tượng Trần Văn Thành.
Sinh năm 1998.
Hộ khẩu thường trú tại huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Chúng tôi luôn sẵn sàng.
Tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Và để bảo đảm an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.